hành động bao che chứa chấp các đối tượng
tuyệt đối không nên có những hành động
truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng

để bảo đảm an toàn
đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý

và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an
Thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình khiến 8 học sinh tử vong. Cho đến thời điểm này, danh tính của các nạn.
phần cuối là dự báo thời tiết
cho các vùng trên cả nước
Sở Hữu Nghị, thành phố Hòa Bình. Hiện nguyên nhân vụ đuối nước đang được điều tra làm rõ. Tiếp theo, biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những

nên tại các tỉnh phía tây bắc bộ
trong hai ngày tới sẽ có mưa rào rải rác
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên.
nhiệt độ có xu hướng giảm
Phối hợp thực hiện. Phần cuối là dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước. Xin kính chào quý vị và các bạn. Từ chiều tối nay do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc nên tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có dông. Nhiệt độ có xu hướng giảm, phía đông nam trời rét.
Sang đến ngày 25 thì không khí lạnh suy yếu.
Nên chỉ có mưa vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất ngày.
giao động từ 22 đến 25 độ.
Riêng khu Tây Bắc từ 27 đến 30 độ.
Có nơi cao hơn.
Cũng do ảnh hưởng của bộ phận không khí lạnh.
Từ phương Bắc tác động trong chiều tối nay.
Nên thời tiết các tỉnh Đông Bắc Bộ.
Có sự chuyển đổi rõ rệt.
Trời nhiều mây hơn và mưa rông sẽ xuất hiện.
Ở nhiều nơi.
Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc, sấm sét, mưa đá.
Và gió giật mạnh.
Với nhiệt độ ngày giao động chủ yếu trong khoảng 22 hai mươi bốn độ.
Ban đêm giảm xuống phổ biến.
Từ 16 đến 19 độ.
Sang đến ngày 25.
nên nhiệt độ mới có xu hướng tăng dần trở lại.
Khi khối không khí lạnh suy yếu và lệch dần.
Sa phía biển.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Hà Tĩnh.
Có mưa rông gia tăng.
Trong hai ngày 23 và.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh.
Trời chuyển lạnh tại các tỉnh này.
Với nhiệt độ từ 22 đến 25 độ.
Phía nam khu vực sẽ cao hơn khoảng 2 độ.
Sang đến ngày 25.
Khi không khí lạnh suy yếu.
Thì nền nhiệt độ sẽ tăng từ 1 đến 2 độ.
Đến với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Do ảnh hưởng của nhiễu động gió trên cao.
Nên trong 2 ngày tới.
Có mưa rào và rải rác có rông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày 25, chiều tối và đêm.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Sẽ giao động từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên và ngày mai.
Phía nam khu vực sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét.
mưa đá và gió giật mạnh.
Sang đến 2 ngày tiếp theo.
Trời có nắng, chiều tối và đêm.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 18 đến 32 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ.
Cũng do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông trên cao.
Nên trong ngày 23 tháng 3.
Khu vực có mưa rông.
Trái mùa cục bộ.
Nhiệt độ trong ngày không quá cao.
Phổ biến dưới 33 độ tại miền Đông Nam Bộ.
Sau đó sang đến ngày 24 và 25.
Thời tiết sẽ quay trở lại trạng thái ít mưa.
Nắng kéo dài hơn trong ngày.
Và nhiệt độ lại tăng nhẹ trở lại.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong bản tin an ninh 24 h ngày hôm nay.
Với các tin tức mới nhất về an ninh trật tự.
Và mọi mặt xã hội.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại